Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương thông báo, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao, từ ngày hôm nay mùng 2 tháng 12, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Phú Yên có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to. Dự báo đợt mưa lớn diện rộng này ở miền Trung sẽ kéo dài đến khoảng ngày mùng 4 tháng 12.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, từ sáng ngày 2 tháng 12, tại các tỉnh từ Phú Yên đến Khánh Hòa đã có mưa to đến rất to như Ủy ban Nhân dân xã Sông Hinh, Sơn Lâm và Thành Sơn.
Cảnh báo trong nhiều giờ tới, khả năng khu vực vẫn còn mưa to, có nơi mưa rất to, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất vùng núi, ngập úng vùng trũng thấp tại các tỉnh từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa và Đắk Lắk.
Hiện nay ở khu vực Trung Bộ có nhiều hồ chứa sung yếu, nhiều hồ đã đầy nước.
Nguy cơ cao xảy ra sự cố mất an toàn đối với các hồ chứa ở khu vực này.
Các sông lên mức báo động 1 và báo động 3, cấp độ rủi ro thiên tai dự báo cấp 1, cấp 2.
Dự báo lũ trên các sông từ Quảng Ngãi đến Khánh Hòa: sông Trà Khúc 4,5 m, sông Vệ 4 m, sông Côn 7,5 m, sông Ba 2,7 m, sông Cái Ninh Hòa 5,3 m.